Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái cho biết.
Dạng sáng nay, mưa lớn đã gây nhiều thiệt hại ở một số xã trên địa bàn tỉnh.
Hai xã Lâm Thượng và Tân Phương ở huyện Lục Yên mưa lớn đã làm hai cây cầu bị cuốn trôi hư hỏng.
Một cây cầu khác bị xói mòn, nhiều nơi bị sạt lở đất đá.
Nhiều ao cá của các hộ dân trong xã bị ngập, gãy đổ không thể khôi phục.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi mưa lớn đi qua, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lục Yên.
Đã triển khai các tổ công tác xuống cơ sở, huy động lực lượng bốn tại chỗ khắc phục hậu quả.
Ổn định đời sống nhân dân.